Thưa quý vị, đã hơn một tuần trôi qua, vụ tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân hai xã tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Vẫn đang thu hút được sự quan tâm của dư luận.
Và cũng giống như bất kỳ một vụ việc an ninh trật tự phức tạp nào.
Các thế lực thù địch phản động ngay lập tức đã có những động thái xuyên tạc và công kích.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay, biên tập viên Nam Hà sẽ phân tích rõ hơn.
Thủ đoạn xuyên tạc trắng trợn của các đối tượng, mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị khán giả.
Như một thỏi nam châm, vụ tấn công gây thương vong tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Ngay lập tức trở thành tâm điểm chú ý của các thế lực thù địch phản động.
Những kẻ có tư tưởng chống đối Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng đã quyết liệt truy bắt những kẻ cầm đầu.
Sự thật còn đang được làm sáng tỏ, nhưng trên các diễn đàn mạng xã hội.
Các đối tượng chống phá đã ra sức công kích, trắng trợn xuyên tạc, vu khống, bóp méo bản chất sự việc.
Ngay sau khi cái sự việc xảy ra thì trên không gian mạng cũng đã xuất hiện rất nhiều cái thông tin không chính xác về vụ việc.
Nó gây nhiễu loạn thông tin, hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Nhiều người chia sẻ tán phát các thông tin thiếu chính xác.
Nó chưa được cơ quan chức năng kết luận, một phần là do họ hiếu kỳ.
Chia sẻ theo cái trào lưu khi mà xảy ra các vụ việc phức tạp và được dư luận quan tâm.
Đồng thời cũng có nhiều người.
Cái mục đích cá nhân như là câu view, câu like hoặc là có cái mục đích chống chính quyền.
Đang sống lưu vong ở nước ngoài, đối tượng Nguyễn Văn Đài dưới cái mác là nhà hoạt động dân chủ cũng không nằm ngoài cuộc.
Với hashtag Tây Nguyên nổi dậy, chỉ trong vòng một tuần, từ ngày 12 tháng 6 đến nay.
Đài liên tục đăng tải hàng chục bài viết, video luận đàm.
Coi đây là cuộc khởi nghĩa của người Thượng và quy chụp gốc rễ sâu xa là do mâu thuẫn, áp bức của chế.
từ đó trắng trợn kích động
Trắng trợn kích động người dân nổi dậy chống Đảng và nhà nước.
Cùng tiếng nói với Đại còn có đối tượng Bùi Thanh Hiếu, người buôn gió.
Rồi những trang như Nhật ký yêu nước, VOA, RFA và đương nhiên không thể thiếu tổ chức khủng bố Việt Tân.
Chúng lôi lại một loạt bài báo cũ, cắt ghép hình ảnh, leo lái, hướng dư luận hiểu sai về sự việc.
Quay ra chỉ trích, đổ lỗi cho chính quyền.
Bản chất vụ việc này đã được các cơ quan.
Chức năng chỉ do ra đó là do âm mưu của các thế lực thù địch phản động bên ngoài.
Đã kích động lôi kéo dụ dỗ một số người dân tộc thiểu số.
Tham gia vào các hoạt động gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua vụ việc xảy ra thì các cơ quan lực lượng chức năng đã cung cấp thông tin cho báo chí và người dân.
Hiểu rõ, tuy nhiên các thế lực thù địch bên ngoài vẫn triệt để lợi dụng.
Và tiến hành tuyên truyền xuyên tạc chống Đảng, nhà nước ta.
Chúng cho rằng vụ việc xảy ra là do mâu thuẫn nội bộ, do mâu thuẫn của nhân dân với chính quyền.
Do mâu thuẫn của người dân tộc thiểu số với người Kinh.
Do người dân bị lấy mất đất, bị đàn áp, áp bức vân vân.
Đó là những cái luận điệu tuyên truyền xuyên tạc.
Những luận điệu tuyên truyền xuyên tạc này hết sức nguy hiểm.
Nó có thể làm cho nhiều người không hiểu rõ bản chất của vụ việc.
Có thể bị kích động lôi kéo tham gia vào các hành vi gây mất an ninh trật tự.
Các đối tượng thù địch luôn có rất nhiều chiêu bài để chống phá.
Và một trong số đó chính là lợi dụng truyền thông hướng lái dư luận.
Mọi thông tin mà các đối tượng tung ra đều không nằm ngoài chủ đích.
Lu loa chống lại Đảng, nhà nước ta. Không phải chỉ ở vụ việc này mà các thế lực thù địch.

và một trong số đó chính là lợi dụng truyền thông hướng lái dư luận